Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong 5 ngày nghỉ Tết, trung bình mỗi ngày ghi nhận khoảng 12.200 ca mắc COVID-19.
Và 100 ca tử vong, thấp hơn so với tuần trước đó, mỗi ngày ghi nhận khoảng 15.300 ca mắc và 140 ca tử vong.
So với tuần trước, số ca tử vong trong tuần đã giảm 22%, số ca đang điều trị tại bệnh viện giảm 15.
Và số ca nặng nguy kịch giảm 22.
Trong 5 ngày nghỉ, cả nước tiếp tục chiến dịch tiêm chủng mùa xuân với hơn 782.000 liều tại 30 tỉnh thành phố.
Trong đó có gần 92.700 liều mũi 2, 339.500 liều bổ sung và 311.200 liều mũi 3.